Khoảng 100 em tại trường mầm non Xuân Nộn, xã Xuân Nộn, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Đã phải nhập viện trong tình trạng sốt, chóng mặt, nôn, nghi là ngộ độc thực phẩm.
Theo thông tin ban đầu, buổi trưa ngày 14 tháng 11, các học sinh trường mầm non Xuân Nộn, xã Xuân Nộn, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Được ăn liên hoan buffet ở trường.
Buổi tối đi học về, con không có biểu hiện gì nên sáng ngày 15 tháng 11, các cháu vẫn đi học.
Đến trưa cùng ngày, các phụ huynh nhận được cuộc gọi của cô giáo chủ nhiệm lớp báo con bị sốt đi ngoài.
Nhiều bé sau đó đều chung tình trạng chóng mặt, cặp nhiệt độ thấy thân nhiệt ngày một tăng.
Chiều tối, các cháu sốt gần 39 độ, liên tục kêu mệt và đau đầu.
Đêm 15 dạng sáng ngày 16 tháng 11, các bé được nhập viện.
Được biết, số trẻ nghi ngộ độc thức ăn đã nhập viện cấp cứu tại hai bệnh viện Bắc Thăng Long và Bệnh viện Đa khoa Đông Anh.
Một số trường hợp nặng đã chuyển vào bệnh viện trong nội thành.